Một đường dây vận chuyển trái phép 184 bánh heroin vừa được công an tp Hồ Chí Minh triệt phá thành công.
Lực lượng công an tạm giữ ba người có liên quan, trong đó có hai người nước ngoài lưu trú trái phép tại quận 1.
Hai đối tượng này móc nối với đối tượng tại Việt Nam để hoạt động vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đài Loan, Trung Quốc.
Ngoài 184 bánh heroin được đóng gói trong các vali, công an còn phát hiện một số máy móc phương tiện nghi vấn dùng để gia công chia nhỏ.
Đóng gói ma túy được cất giấu trong ngăn bếp.
Tại cơ quan điều tra, hai người nước ngoài thừa nhận nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu đường bộ tại An Giang vào ngày 15 tháng 3.
Rồi đến thành phố Hồ Chí Minh để nhận 184 bánh heroin từ một đối tượng ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Các đối tượng sử dụng máy xay, máy ép nhằm nghiền nát ma túy thành bột rồi đổ vào các vỏ pin nén, hàn nắp ở hai đầu để ngụy trang.
Sau đó đưa về Đài Loan, Trung Quốc tiêu thụ.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ 3 đối tượng, đồng thời tiếp tục phối hợp với Bộ Công an và Công an các tỉnh thành phố.
Truy xét mở rộng, bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tiến hành bắt tạm giam đối với Phạm Văn Hiếu, trú tại phường Thuận Hòa, thành phố Huế, có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 6 tháng 4, người phụ nữ trú tại phường Thuận Hòa, tp Huế trình báo công an bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm hơn 250 triệu đồng.
Công an tp Huế nhanh chóng tổ chức lực lượng điều tra vụ việc.
Đến 21 giờ cùng ngày thì bắt giữ đối tượng gây án là Phạm Văn Hiếu.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 4, Hiếu đã đột nhập vào nhà người phụ nữ trên qua ô thông gió.
Phát hiện trong nhà có kết sắt cắm sẵn chìa khóa, Hiếu mở ra lấy trộm số tiền 253 triệu 500 nghìn đồng và nhanh chóng tẩu thoát.
Số tiền lấy trộm được, Hiếu mang đến ngân hàng gửi 200 triệu đồng và số còn lại dùng để tiêu xài.
Chỉ sau 3 giờ truy xét, Công an tp Huế đã nhanh chóng phá được án, trao trả lại tài sản cho bị hại.
Còn tại tỉnh Hà Nam, Công an huyện Bình Lục cho biết vừa phối hợp xác minh điều tra làm rõ nhóm 18 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng có biểu hiện gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 12 tháng 4, ngay sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có nhiều thanh thiếu niên tụ tập mang theo hung khí, không đội mũ bảo hiểm.
Đi xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên một số tuyến đường thuộc địa bàn huyện Bình Lục gây mất an ninh trật tự. Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để điều tra xử lý.
Chỉ sau 2 giờ đã xác minh, làm rõ, triệu tập làm việc 18 thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 18 trên địa bàn huyện Bình Lục và thu giữ 10 xe mô tô, 4 dao kiếm tuyếp sắt.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.

Thu giữ, cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ một khẩu súng và 19 viên đạn.
Tối ngày 11 tháng 4 tại khu vực đường Võ Nguyên Giáp, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bắt quả tang hai đối tượng mua bán trái phép chân ma túy, thu giữ 3 viên thuốc lắc, một gói ketamin, một gói nước vui.
Tiếp tục điều tra mở rộng, kiểm tra hai căn hộ trên địa bàn quận Thanh Khê, phát hiện 5 đối tượng, thu giữ 8 gói bột các loại trọng lượng khoảng 3 kg, thành phần nghi có chất ma túy.
Ngoài ra phát hiện thu giữ một khẩu súng, 19 viên đạn cùng nhiều đồ vật dùng để pha chế nước vui và 2.000 vỏ bao nhãn hiệu các loại. Hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến sự cố sạt lở hầm Bãi Gió, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu phải huy động tối đa nguồn lực để khắc phục, khẩn trương thông tuyến vận tải đường sắt Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sớm nhất.
Sự cố xảy ra trưa qua.
Trong quá trình thi công hầm Bãi Gió xảy ra hiện tượng sạt lở đất đá trên đỉnh hầm làm ách tắc vận tải đường sắt.
Tuy nhiên, do hầm bãi gió xuống cấp nghiêm trọng, điều kiện địa chất phức tạp, mặt bằng thi công hạn chế nên đến nay mới khắc phục được vị trí sạt lở đầu tiên, chưa khắc phục xong vị trí sạt lở thứ hai.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Giao thông Vận tải khẩn trương chỉ đạo chủ đầu tư dự án và các cơ quan trực thuộc huy động tối đa tất cả nguồn lực để khắc phục kịp thời sự cố sạt lở hầm Bãi Gió, khẩn trương thông tuyến trong thời gian sớm nhất, đảm bảo an toàn tuyệt đối trong quá trình thi công cũng như trong quá trình khắc phục sự cố.
Xe tải lưu thông hướng huyện Con Rẫy về thành phố Kon Tum đã va chạm với xe khách chở 23 người di chuyển ngược chiều. Vụ tai nạn khiến một người tử vong, 22 người bị thương.
xe tải lưu thông hướng huyện con rẫy về tp con tum đã va chạm với xe khách chở hai mươi ba người di chuyển ngược chiều vụ tên hạn khiến một người tử vong hai mươi hai người bị thương
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và xác minh nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã kết thúc điều tra vụ án cướp tài sản giết người hiếp dâm xảy ra vào ngày 8 tháng 2 tại khu phòng trọ thuộc khu phố 5.
Phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1999, ngụ tại tỉnh Tiền Giang, tội cướp tài sản, giết người và hiếp dâm.
Theo điều tra, Nguyễn Đăng Khoa và nạn nhân ở cùng khu nhà trọ tại khu phố 5, phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức.
Phòng của Khoa ở dãy đối diện với dãy của nạn nhân.
Sắp đến Tết nhưng không có tiền tiêu xài, ngày 8 tháng 2 năm 2024, tức ngày 29 tháng Chạp âm lịch, thấy nạn nhân ở một mình trong phòng chuẩn bị đồ về quê ăn Tết.
Khoa lấy lý do nhờ nạn nhân qua phụ dịch chuyển tủ quần áo rồi dùng dao tấn công nạn nhân, rồi lục tìm lấy một lắc vàng, ba nhẫn vàng, một điện thoại di động iPhone 12 Pro.
Một sợi dây chuyền vàng, một đôi bông tai vàng và 3 triệu đồng. Sau đó Khoa thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã dùng dao chặt, phân thi thể thành 13 phần, cho vào các túi ni lông cột kín rồi dùng xe máy chở hai lần đi đến quăng xuống mép kênh ven đường đi vào khu công nghệ cao thuộc phường Tăng Nhơn Phú A.
Sau đó, Khoa đi bán một số tài sản đã cướp được của nạn nhân, rồi đem theo một số món còn lại đón xe khách về nhà bạn gái tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định chơi Tết.
Ngày 13 tháng 2 năm 2024, Khoa bị công an bắt giữ.
Hiện Khoa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an đã xác minh xử lý vật chứng trả lại cho gia đình nạn nhân, nhanh chóng kết thúc điều tra.
Kết luận điều tra vụ án, đề nghị truy tố nhằm sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh, kịp thời răn đe, giáo dục phòng ngừa, góp phần làm giảm nỗi đau của gia đình nạn nhân. Với hành vi tuyên truyền, tàng trữ thông tin nhằm chống phá nhà nước.

kết luận điều tra vụ án đề nghị truy tố nhằm sớm đưa vụ án góp phần làm giảm nỗi đau của gia đình nạn nhân